Trước tình trạng nhiều học sinh quay lưng với môn lịch sử thời gian gần đây, thì ở nhiều trường, giáo viên đã có những đổi mới sáng tạo trong cách dạy và học để mang lại hứng khởi cho học sinh đối với môn học này.
Thông qua đó, các em không chỉ biết hiểu về lịch sử mà còn giúp nuôi dưỡng lòng yêu nước và tinh thần tự hào dân tộc.
Tiết học lịch sử tại trường trung học cơ sở Cát Linh, Hà Nội.
bài học về hoạt động của nguyễn ái quốc ở nước ngoài trong những năm một nghìn chín trăm mười chín một nghìn chín trăm hai mươi năm
Điểm lý thú ở tiết học này là học sinh được tiếp cận kiến thức bài học với nhiều hoạt cảnh khác nhau như từ chuyên gia, chương trình thời sự hay thuyết trình.
Và chủ thể của những hoạt cảnh này là chính các thành viên trong lớp học.
Em thấy là cách học này khá là thú vị và kiểu để năng động, không phải là ngồi một mình xong cầm quyển sách vở thôi không.
Nên là nó kiểu vận động trí óc hơn.
Ngoài sách vở ra thì em có lên mạng tìm trên các trang báo cùng các bạn trao đổi.
Nghĩa là tìm.
Cùng với cả trao đổi cả bố mẹ nữa.
Chúng tôi chỉ mang cái tính chất là định hướng cho các con đến cái kiến thức một cách đi đúng hướng nhất.
Và tôi nghĩ rằng là cái cách dạy học như thế này thì đem lại cái hiệu quả rất là cao.
Đặc biệt là giờ dạy thì các con thấy rất là hứng thú khi được nhập vai, khi được đóng vai và được chủ động nói ra những kiến thức mà mình đã tìm hiểu.
Còn đây là tiết học lịch sử của học sinh lớp 11 trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, Hà Nội.
Những thông tin cơ bản nhất về hoàn cảnh, diễn biến, hậu quả.
Cuộc khủng hoảng kinh tế thế giới năm 1929 đến năm 1933 được truyền tải đầy đủ qua hình thức video clip do chính học sinh xây dựng.
Trong không gian tiết học này, giáo viên không phải là người truyền thụ kiến thức một chiều.
Mà trở thành người dẫn dắt, khơi gợi để học sinh chủ động lĩnh hội kiến thức.
Em nghĩ là muốn học thì mình phải tự tìm hiểu thì nó mới thì kiểu mình mới hiểu được vấn đề.
Còn các thầy cô giảng thì nó chỉ là phần nổi thôi ạ, còn mình cần hiểu được những phần sâu nữa.
Thì hiểu được những phần sâu, mình có thể yêu thích môn lịch sử hơn và có thể học tốt môn lịch sử hơn.
Với tuyên ngôn sứ mệnh hiểu dân tộc mình, yêu đất nước mình và chủ động hội nhập quốc tế.
Nên môn lịch sử ở ngôi trường này đã trở thành một trong những môn học quan trọng nhất.
Từ đổi mới trong cách giảng dạy nên hình thức kiểm tra đánh giá cũng không còn bó hẹp trong không gian của lớp học.
Nếu một cô giáo mà dạy bộ môn lịch sử mà yêu cái bộ môn của mình giảng dạy.
Mà muốn truyền lại cảm hứng đó cho các em học sinh thì tôi nghĩ là dẫu có ở trong bất cứ một cái điều kiện khó khăn nào.
Về cơ sở vật chất cũng như thậm chí là chương trình hiện nay như các phần lớn là dư luận vẫn nói.
Các thầy cô vẫn nói và học sinh vẫn nói là quá nặng, vân vân và vân vân.
Thì tôi nghĩ nếu như một thầy có được một đội ngũ tốt và có tâm huyết đối với cái nghề của mình.
Thì tôi nghĩ là vẫn có thể truyền cho các em những cái tình cảm đối với bộ môn lịch sử.
Đây là bài hát do chính học sinh sáng tác ngay sau chuyến đi trải nghiệm thực tế tại khu di tích lịch sử ngã ba Đồng Lộc.
Điều này cho thấy nếu việc dạy và học lịch sử thực sự được các trường chú trọng đổi mới.
Thì nó không chỉ giúp khơi gợi được niềm hứng thú mà còn mang lại tác động rất tích cực cho học sinh.